Từ ngày mai thì khối không khí lạnh tiếp tục dồn xuống Bắc Bộ.
nên nền nhiệt có xu hướng giảm hơn.
Vùng núi có khả năng xuất hiện rét đậm rét hại.
với nhiệt độ thấp nhất ở ngưỡng là từ 12 đến 15 độ.
Riêng vùng núi cao thuộc Cao Bằng, Lạng Sơn.
Nhiệt độ có thể giảm xuống dưới 10 độ.
Sau đó thì ban ngày trời âm u và nhiều mây.
Nhiệt độ chỉ tăng lên ngưỡng là từ 17 đến 20 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Còn đối với các tỉnh Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Nên từ chiều tối đêm ngày 23.
Mưa xuất hiện ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Như Thanh Hóa, Nghệ An.
Sau sẽ lan dần xuống các tỉnh thuộc Trung Trung Bộ.
Sang đến ngày mai thì riêng các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Có thể xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Còn về tình hình nhiệt độ thì trời tiếp tục ở ngưỡng rét.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
với nhiệt độ cao nhất là từ 18 đến 23 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất sẽ ở ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến là tạnh ráo ít mưa.
Ban ngày thì có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là từ 26 đến 29 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và từ 29 đến 32 độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật trên cấp 7.
Còn khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rải rác, gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều giao động là từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Sáng có lúc có mưa nhỏ, trời rét đậm.
Nhiệt độ là từ 14 cho đến 19 độ.